Những ngày qua, ngư dân các xã bãi ngang của tỉnh Thừa Thiên Huế liên tiếp ra biển đánh bắt được những mẻ lưới đầy cá trích.
Mỗi ngày người dân đánh bắt được từ 2 đến 3 tạ một thuyền cho thu nhập cao.
Chỉ cần vài tiếng ra khơi, ngư dân đã đem về một thuyền đầy cá trích với giá thu mua tại chỗ từ 12 đến 15 nghìn đồng một kg.
Mùa cá trích kéo dài từ đầu tháng Giêng cho đến tháng 4 âm lịch.
Thời tiết thuận lợi, những chuyến biển đầu năm bội thu đã mang lại niềm phấn chấn, tạo động lực cho bà con bãi ngang tiếp tục vươn khơi.